Công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước luôn có sự đóng góp không nhỏ của đồng bào giáo dân.
Trong thời gian qua, bên cạnh việc thực hiện tốt chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bà con giáo dân huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang còn tích cực tham gia xây dựng nông thôn mới.
Trong không khí vui mừng đón lễ Giáng sinh năm nay, niềm vui, sự phấn khởi của đồng bào Công giáo xã Lương Tâm.
Huyện Long Mỹ như được nhân lên khi họ góp phần to lớn cho thành quả nông thôn mới của xã nhà.
Chỉ tính riêng trong năm 2018, các họ đạo tôn giáo trong huyện đã vận động xây dựng hơn 40 căn nhà cho các gia đình khó khăn.
một mùa giáng sinh nữa lại về trên quê hương long mỹ
Một mùa Giáng sinh nữa lại về trên quê hương Long Mỹ.
Có những đồng bào Công giáo luôn sống tốt đời.
Đẹp đạo. Bà con giáo dân ở đây.
Đều ý thức rất rõ quyền và nghĩa vụ của mình.
Trong sự phát triển của địa phương.
Bằng những việc làm cụ thể, đóng góp thiết thực.
Nhất là góp phần cùng địa phương xây dựng.
Nông thôn mới phát triển văn minh hiện đại.